Qua quá trình điều tra, nguyên nhân ban đầu là do tài xế Bùi Nguyên Lúc đi không đúng phần đường quy định, gây tai nạn giao thông. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.